Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, hôm nay do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây với đới gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn, nên ở khu vực Hòa Bình và Đồng bằng Bắc Bộ có nắng nóng với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 36 độ, có nơi trên 36 độ.
Ở các tỉnh Trung Bộ tiếp tục có nắng nóng gay gắt, nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 38 độ, có nơi trên 39 độ C.
Thủ đô Hà Nội trời nắng nóng với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 36 độ C. Cảnh báo đợt nắng nóng này ở các tỉnh đồng bằng và Trung du Bắc Bộ có khả năng kéo dài đến ngày 16 tháng 7, ở Trung Bộ có khả năng kéo dài trong nhiều ngày tới.
Do ảnh hưởng của nắng nóng nên có nhiều nguy cơ xảy ra cháy nổ hỏa hoạn ở khu vực dân cư, nguy cơ cao xảy ra cháy rừng ở các tỉnh Trung Bộ.
Ngày 14 tháng 7, chỉ số tia cực tím UV cực trị ở Hà Nội, Đà Nẵng và thành phố Hồ Chí Minh ở mức nguy cơ gây hại rất cao đối với cơ thể con người khi tiếp xúc trực tiếp với ánh nắng.
Trong khi Bắc Bộ và Trung Bộ tiếp tục có nắng nóng gay gắt, thì ở Nam Bộ mưa có xu hướng gia tăng trở lại do gió Tây Nam hoạt động mạnh hơn, kết hợp hội tụ gió trên 5.000 m.
trong khi bắc bộ và trung bộ tiếp tục có nắng nóng gai gắt thì ở nam bộ mưa có xu hướng gia tăng trở lại do gió tây nam hoạt động mạnh hơn kết hợp hồi tụ gió trên năm m